Mặc dù Nghị định số 137 của Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành cho phép doanh nghiệp cá nhân có đủ năng lực hành vi dân sự.
Được sử dụng pháo hoa không gây tiếng nổ từ ngày 11 tháng 1 năm 2021.
Tuy nhiên, người dân cần tìm hiểu kỹ để phân biệt pháo nổ và pháo không gây tiếng nổ để không vi phạm pháp luật về sử dụng pháo.
Nghị định 137 của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 11 tháng 1 năm 2021, cho phép doanh nghiệp cá nhân có đủ năng lực hành vi dân sự.
Được sử dụng pháo hoa không gây tiếng nổ.
Đây là pháo hoa chỉ gây ra các hiệu ứng âm thanh, ánh sáng, màu sắc nhưng không gây tiếng nổ.
Và người dân chỉ được mua pháo hoa tại các tổ chức doanh nghiệp được cấp phép sản xuất kinh doanh pháo hoa.
Gần cuối năm, tội phạm buôn bán vận chuyển, tàng trữ sử dụng các loại pháo diễn biến hết sức tinh vi và phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ về an ninh trật tự.
Do đó người dân cần tìm hiểu rõ hơn Nghị định 137 của Chính phủ về việc quản lý sử dụng pháo để không vi phạm pháp luật về sử dụng pháo.